Phòng Cảnh sát Giao thông Công an Đồng Nai phối hợp với Công an thành phố Biên Hòa đã bắt giữ tài xế điều khiển xe tải ben biển số 51C 948.
Để tiếp tục điều tra về hành vi không chấp hành hiệu lệnh dừng xe của lực lượng cảnh sát giao thông, chống người thi hành công vụ.
Thông tin ban đầu, vào khoảng 8 giờ 30 phút sáng, xe tải ben do một thanh niên điều khiển theo hướng từ thành phố Biên Hòa đi thành phố Hồ Chí Minh.
Khi chiếc xe này vừa tới ngã tư Vũng Tàu thuộc phường An Bình, thành phố Biên Hòa thì bị tổ cảnh sát giao thông công an Đồng Nai.
Ra hiệu lệnh dừng xe để kiểm tra. Tuy nhiên, tài xế xe tải ben không chấp hành mà tiếp tục điều khiển xe bỏ chạy.
Lực lượng cảnh sát giao thông đã truy đuổi, khi đến đoạn cầu vượt Tân Vạn thuộc tỉnh Bình Dương thì bị lực lượng cảnh sát khống chế cả người lẫn xe.
Ngay sau đó, tài xế cùng với xe tải ben đã bị lực lượng chức năng đưa về phòng cảnh sát giao thông để tiếp tục điều tra, xử lý theo quy định.